Dưới sự chủ trì của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chính phủ đã họp phiên thường kỳ tháng 10 năm 2000.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Thủ tướng cho biết Ngân hàng Thế giới đánh giá môi trường đầu tư kinh doanh trong năm nay của Việt Nam đã tăng 9 bậc, đứng thứ 5 trong khối ASEAN.
Chỉ số niềm tin kinh doanh tăng lên 10 bậc, riêng kinh doanh khu công nghiệp thì đứng thứ hai châu Á, bảo vệ nhà đầu tư nhỏ lẻ tăng 35 bậc.
Bên cạnh đó cũng có 5 chỉ tiêu thụt lùi, đó là giấy phép xây dựng, vay vốn, giải quyết tình trạng mất khả năng thanh toán, vấn đề khởi nghiệp.
Đây là những chỉ tiêu mà Thủ tướng yêu cầu các thành viên chính phủ cần phải thảo luận kỹ để tìm ra giải pháp khắc phục nhằm khẳng định chính phủ kiến tạo.
Thủ tướng cho biết trong tháng 10 đã lập mới kỷ lục về số lượng doanh nghiệp, dự kiến trong năm nay sẽ vượt 100.000 doanh nghiệp, đặc biệt là có hơn 20.000 doanh nghiệp phục hồi kinh doanh.
Tuy nhiên, Thủ tướng cũng chỉ rõ tăng trưởng quý 1 thường chậm, yêu cầu ngay trong tháng 11 phải bàn kế hoạch tăng trưởng của năm sau.

trong các ngày mười năm mười sáu mười bảy tháng mười một này sẽ trả lời chất vấn các đại biểu quốc hội về tình hình phát triển kinh tế xã hội

báo cáo cho các ông chí bộ trưởng biết là thủ tướng nào ở đây nó có quyền chỉ định một số phó thủ tướng và các bộ trưởng trả lời cho thủ tướng cao gọi đó
để các ông chí chất vấn nó thuyết phục chủ động chứ không phải là đối phó tình hình
Triển kinh tế xã hội. Thủ tướng sẽ chỉ định những thành viên chính phủ có liên quan để trả lời trước Quốc hội. Lần này thì cũng có đổi mới, thủ tướng sẽ ra trực tiếp bình thường rồi. Nhưng mà lần này đổi mới hơn để báo cáo cho các ông chí bộ trưởng biết là thủ tướng nào ở trên nó có quyền chỉ định một số phó thủ tướng và các bộ trưởng trả lời theo thủ tướng câu hỏi đó, để các ông chí chất vấn nó thuyết phục chủ động chứ không phải là đối phó tình hình, để toàn dân toàn đảng biết thực trạng tình hình cũng như giải pháp chúng ta quyết tâm chính.
Trong sáng nay, Chính phủ đã nghe và thảo luận các nội dung về dự án pháp lệnh sửa đổi, bổ sung một số điều của pháp lệnh ưu đãi người có công với cách mạng.
Dự thảo nghị quyết của Chính phủ thay thế nghị quyết số 67 về việc phân công cho Thủ tướng Chính phủ thay mặt Chính phủ thực hiện một số công việc về điều ước quốc tế.
Bản ghi nhớ giữa Chính phủ Việt Nam và Chính phủ Lào về hợp tác phát triển các dự án thủy điện tại Lào và mua bán điện giữa hai nước đến năm hai nghìn.
Báo cáo của tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ về kết quả kiểm tra việc thực hiện nhiệm vụ của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ giao tháng 10 năm.
bồi chiều chính phủ sẽ nghe báo cáo và thảo luận các vấn đề kinh tế
báo cáo của tổ công tác của thủ tướng chính phủ về kết quả kiểm tra việc thực hiện nhiệm vụ của chính phủ